Trước tình hình nắng nóng khô hạn tại thành phố Đà Nẵng có nguy cơ cháy rừng xảy ra bất cứ lúc nào.
Cùng với việc thường xuyên theo dõi, tuần tra bảo vệ rừng, tuyên truyền phòng chống cháy rừng.
Chi cục Kiểm lâm thành phố Đà Nẵng đã nâng mức báo động cháy rừng lên cấp 4, cấp nguy hiểm.
Có nguy cơ xảy ra cháy rừng lớn, tốc độ lan lửa nhanh.
Hiện nay Đà Nẵng tiếp tục nắng nóng ở mức nhiệt 33 đến 36 độ, có nơi trên 39 độ.
Tiềm ẩn nguy cơ cháy rừng. Vì vậy, Chi cục Kiểm lâm thành phố đã nâng mức báo động cháy rừng lên cấp 4.
Sẵn sàng các phương án ứng phó theo phương châm 4 tại chỗ và tổ chức lực lượng phản ứng nhanh túc.
Trực 24 trên 24 giờ, chốt chặn ở các điểm dễ xảy ra cháy rừng. Khi anh em đi tuần mà gặp những trường hợp cháy xảy ra thì trước mắt là phải sử dụng lực lượng.
Chỗ anh em là có dụng cụ là rựa, rồi là máy thổi, là dập tắt đám cháy khẩn trương. Nếu như mà không thể dập tắt được thì điện cho cứu hỏa và các lực lượng liên quan phối hợp để khống chế đám cháy kịp thời. Hiện nay tổng diện tích rừng và đất quy hoạch phát triển rừng tại Đà Nẵng là 66.400 ha.
Để bảo đảm phòng chống cháy rừng trong mùa nắng nóng, Chi cục đã thường xuyên đôn đốc.
Chỉ đạo lực lượng kiểm lâm tại địa bàn phối hợp với địa phương và các cơ quan liên quan.
Liên tục tuần tra kiểm soát an ninh rừng, an ninh trật tự, thường xuyên ban hành nhiều văn bản.
Chỉ đạo tuyên truyền rộng rãi trong nhân dân, yêu cầu các chủ rừng ký cam kết thực hiện nghiêm phương án phòng cháy chữa.